Dù không phải đơn vị trực tiếp cấp phép nhập khẩu thịt lợn, song Bộ Công Thương đang tích cực làm việc với các thương vụ Việt Nam tại nước ngoài để có nguồn thịt lợn nhập khẩu chất lượng với giá cả phải chăng.
Hiện Cục Xuất nhập khẩu Bộ Công Thương đã đề nghị Thương vụ Việt Nam tại nước ngoài chủ động tổ chức làm việc, trao đổi với các hiệp hội và doanh nghiệp xuất khẩu thịt lợn và các sản phẩm từ thịt lợn có uy tín ở nước sở tại để cung cấp thông tin và kết nối với các doanh nghiệp nhập khẩu của Việt Nam.
Bên cạnh đó, phối hợp chặt chẽ hiệu quả với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trong hoạt động nhập khẩu để đa dạng hóa nguồn cung thịt lợn, bảo đảm phù hợp với cam kết quốc tế và diễn biến cung cầu trong nước tùy từng thời điểm.
Cục cũng đề nghị các sở công thương và lực lượng quản lý thị trường tại khu vực biên giới thực hiện nghiêm các biện pháp tăng cường kiểm soát việc vận chuyển, mua bán trái phép lợn sống và các sản phẩm từ lợn qua biên giới.